Thưa quý vị, hiện nay thủ đoạn lừa đảo của bọn tội phạm hết sức phức tạp khó lường, đánh mạnh vào tâm lý hám lợi của người dân.
Vụ việc giả làm nhân viên hàng trà chanh để lừa đảo tại Ninh Bình tiếp tục là lời cảnh báo cho mỗi người dân.
Đỗ Thị Tâm sinh năm 1985 ở xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức, Hà Nội, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ninh Bình.
Quyết định tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vốn không có công việc ổn định, lười lao động nhưng lại muốn có tiền để phục vụ nhu cầu tiêu xài mua sắm vô hạn của mình.
Tâm đã nghĩ ra cách đi lừa đảo để có tiền.
Điều kiện kinh tế khó khăn, không có bản thân lại không có công ăn việc làm.
Nên qua một người quen dẫn dắt, tôi đã biết được cách.
Đi lừa đảo với hình thức là bốc thăm trúng thưởng. Ngày 28 tháng 10.
Năm 2015, sau khi đi mua một số gói trà chanh và in phiếu trúng thưởng, phiếu điền thông tin cho khách hàng để nhận giải thưởng.
Đỗ Thị Tâm đón xe khách xuống thành phố Ninh Bình.
Sau khi dạo quanh thành phố Ninh Bình để thăm dò tình hình, Tâm đến một nhà trọ tại khu vực phố Trung Thành, phường Nam Thành.
Rồi tự giới thiệu mình là nhân viên của hãng trà chanh đang đi tiếp thị để phát triển mở rộng thị trường.
Khoảng độ 4 giờ thì có một chị đến gõ cửa và mở phòng tôi ra.
Mở cửa phòng tôi và bảo và giới thiệu chị ý là nhân viên tiếp thị của công ty Intermec và tiếp thị về trà chanh Lipton.
Khi đến thì chị bảo tôi là cho chị mượn một cốc nước.
Thì tôi lúc đấy tôi vẫn còn đang ngái ngủ.
Thì chị đã nhìn thấy cốc nước ở phần kệ để nước của tôi thì chị đã ra đổ.
Sau khi làm cho chị Quỳnh tin tưởng là mình đã trúng thưởng.
Tâm yêu cầu chị Quỳnh đưa cho Tâm một điện thoại iPhone 6 Plus, một dây chuyền vàng.
Hai nhẫn vàng và một thẻ ATM, tổng giá trị tài sản hơn 39 triệu đồng để làm thủ tục nhận thưởng.
Tưởng rằng gặp được vận may lớn, chị Quỳnh đã làm theo yêu cầu của Tâm.
Tuy nhiên, khi Tâm ra khỏi cổng phòng trọ, chị Quỳnh đã nghi ngờ và hô hoán lên.
Thấy sự việc bại lộ, Tâm bỏ chạy nhưng đã bị tổ công tác của công an phường Nam Thành đang làm nhiệm vụ gần đó.
Cùng với quần chúng nhân dân bắt quả tang cùng toàn bộ tang vật.
Tại cơ quan công an, Đỗ Thị Tâm còn khai nhận đã cùng đồng bọn gây ra một số vụ lừa đảo khác trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Sự việc cho thấy nhiều người dân còn mất cảnh giác, quá nhẹ dạ cả tin.
Để rồi đến khi mất tiền, mất tài sản mới ân hận vì sự thiếu cảnh giác của chính mình.